Dịch vụ phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu cho người khiếm thính.
Thưa quý vị, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã, đang và sẽ là đích đến của việc phát triển khoa học công nghệ, lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông trong thời gian tới.
Trong cuộc cách mạng đó, không thể không nhắc đến trí tuệ nhân tạo, gọi tắt là AI.
AI được dự đoán là sẽ hiện diện khắp mọi lĩnh vực của xã hội, hứa hẹn thay đổi đáng kể cuộc sống của con người.
Trên thế giới, AI đang được ứng dụng vào những lĩnh vực gì? Tại Việt Nam, AI đang phát triển ra sao?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi. Trí tuệ nhân tạo Artificial Intelligence AI là công nghệ do con người tạo ra cho máy móc với mục tiêu máy móc có được trí tuệ của con người như biết suy nghĩ và lập luận để giải quyết vấn đề, biết giao tiếp do hiểu ngôn ngữ, tiếng nói.
Biết học và tự thích nghi. Theo các chuyên gia, ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong cuộc sống được coi là xu thế phát triển tất yếu trong tương lai.
Cũng giống như cách đây 100 năm, điện đã làm biến đổi mọi lĩnh vực. Giờ đây, trí tuệ nhân tạo cũng sẽ làm như vậy.
Trí tuệ nhân tạo sẽ mang lại lợi ích cho mọi người trên hành tinh. Nó thật sự đã làm cho chúng ta thông minh hơn và đó là bước phát triển tự nhiên.
Nhiều chuyên gia dự báo vào khoảng năm 2029, trí tuệ nhân tạo sẽ bắt kịp trí tuệ con người và con người sẽ.
Phải nhường lại hàng triệu việc làm cho trí tuệ nhân tạo xử lý.
Trí tuệ nhân tạo sẽ định nghĩa lại 50% công việc trên thế giới trong tương lai.
Nó mang lại cho doanh nghiệp triển vọng tăng năng suất và đổi mới vượt bậc.
Đồng thời cũng là chìa khóa giải quyết nhiều vấn nạn xã hội khác như bệnh tật, nạn đói, biến đổi khí hậu và thiên tai.
Hiện trí tuệ nhân tạo đang góp phần không nhỏ vào việc cải thiện chất lượng cuộc sống con người.
Nâng cao năng suất lao động và hỗ trợ doanh nghiệp phát triển kinh doanh.
Ở một phương diện khác, trí tuệ nhân tạo còn đóng góp cho tăng trưởng kinh tế.
Theo báo cáo mới từ công ty kiểm toán và tư vấn tài chính PwC.
GDP toàn cầu nhờ vào trí tuệ nhân tạo sẽ có khả năng tăng trưởng thêm 14% vào năm 2025.
Chuyên ngành ứng dụng AI sẽ ngày càng trở nên phổ biến và thực sự hữu ích vào những năm 2000.
Nó sẽ giúp chúng ta cải thiện nền kinh tế và chất lượng cuộc sống.
Báo cáo viễn cảnh kinh tế số do Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế.
Công bố trong tháng 10 năm 2017 cũng cho thấy rõ những lợi ích tiềm năng.
Khi trí tuệ nhân tạo bắt đầu thâm nhập vào nền kinh tế và xã hội của con người.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo và robot công nghiệp sẽ tạo thêm nhiều cơ hội mới.
Để tăng thu nhập, tạo ra nhiều loại hình việc làm và kinh doanh mới.
Tôi thực sự lạc quan về tương lai của trí tuệ nhân tạo.
Trong khoảng 5 đến 10 năm tới, tôi tin là trí tuệ nhân tạo sẽ giúp cải thiện rất nhiều chất lượng cuộc sống của loài người.
Trong tương lai, AI được.
Hy vọng sẽ phát triển mạnh trong các lĩnh vực khác nhau và nhân loại sẽ được hưởng lợi trong tương lai gần.
Có lẽ một trong những lĩnh vực được nghiên cứu nhiều nhất trong lĩnh vực công nghệ AI là chăm sóc sức khỏe.
Với cách tiếp cận mới dựa trên các dữ liệu như lịch sử, hồ sơ bệnh án, yếu tố môi trường, nghiên cứu lâm sàng.
Cùng các thuật toán machine learning và các công cụ chính xác tới hàng phân tử.
Các bác sĩ giờ đây có thể tìm hiểu được diễn biến của các loại bệnh tật.
Qua đó đưa ra phương pháp điều trị phù hợp.
Với từng cá nhân. Một ứng dụng quan trọng khác của AI trong ngành y tế là các trợ lý robot.
Robot có thể giúp người bệnh thực hiện các hoạt động hàng ngày.
Hoặc thông báo cho ai đó khi bệnh nhân không thể rời khỏi giường.
AI và Machine Learning, thuật tự học đang được dùng trong một loạt các hoạt động.
Như xử lý dữ liệu theo thời gian thực, kiểm toán thông tin.
Quản lý rủi ro, giám sát thương mại và quản lý tiền mặt thông minh.
Nhờ AI và Machine Learning, việc quản lý dữ liệu lớn không còn là vấn đề nan giải nữa.
AI cũng sẽ được ứng dụng nhiều hơn trong việc phát hiện gian lận.
Với công nghệ Deep Learning, một loại hình Machine Learning sử dụng nhiều lớp thần kinh nhân tạo.
Để phân tích dữ liệu được sử dụng để xây dựng các mô hình dự đoán về các giao dịch có nguy cơ bị gian lận.
Một trong những ảnh hưởng tích cực nhất của việc áp dụng AI vào dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Là xu hướng cá nhân hóa trải nghiệm.
Theo các chuyên gia, với việc ngày càng có nhiều chatbot.
Và trợ lý ảo có thể hiểu và phản ứng với cảm xúc của con người.
Sẽ có nhiều công việc được máy tính thực hiện vào cuối năm 2018.
Nhiều người lo ngại về khả năng mất đi việc làm vì máy móc thông minh.
Tuy nhiên, khi có ngày càng nhiều công việc được tự động hóa.
sẽ lại có thêm nhiều lao động tham gia vào lĩnh vực tự động hóa.
Và một điều quan trọng nữa là máy móc sẽ thay thế con người thực hiện các công việc nguy hiểm.
Trí tuệ nhân tạo đang thực sự phát triển và có quá nhiều tiềm năng ứng dụng, phải không thưa quý vị?
Tại Việt Nam, làn sóng công nghệ trí tuệ nhân tạo dù mới nổi lên trong vài năm gần đây.
Nhưng đã ngày càng lớn mạnh, mang lại nhiều cơ hội cho giới trẻ Việt Nam.
Với sự phát triển của công nghệ thông tin cũng như làn sóng cách mạng 4.0 đang lan rộng.
Việc ứng dụng AI cũng đang trở thành xu hướng trong các sản phẩm giáo dục.
Tại Việt Nam, có nhiều đơn vị đang thực hiện công việc này.
Một trong số đó là tổ hợp công nghệ giáo dục Topica.
Chúng tôi có 3 sản phẩm và đều áp dụng AI vào rất là sâu trong cái hoạt động hàng ngày.
Sản phẩm thứ nhất là cử nhân trực tuyến, sản phẩm thứ hai là dạy tiếng Anh và Topica Native.
Và sản phẩm thứ ba là khóa ngắn hạn Edumo.
Thế thì một số ví dụ như là trong chương trình đào tạo cử nhân trực tuyến thì chúng tôi có thầy giáo robot.
Tức là họ có thể trả lời đến khoảng 80% câu hỏi của sinh viên ngay lập tức.
Ví dụ như là trong tiếng Anh thì chúng tôi có cái hướng dẫn học tập cá nhân hóa cho từng người một dựa trên cơ sở dữ liệu.
Còn với Edumo, khóa học ngắn hạn thì chúng tôi có thể phân tích dữ liệu để tìm ra những cái kỹ năng học tập mới tốt với từng sinh viên một.
Phát âm tiếng Anh sai, phát âm không chuẩn là điểm yếu của nhiều người Việt khi học tiếng Anh.
Nếu như trước đây, việc thay đổi sửa chữa để cải thiện vấn đề này được cho là rất khó, thì nay với sự hỗ trợ của công nghệ trí tuệ nhân tạo, khó khăn này đã cơ bản được giải quyết. Việc áp dụng AI vào trong giảng dạy, đặc biệt là tiếng Anh, thì nó sẽ tạo ra những khác biệt căn bản đối với dạy học truyền thống.